Vâng, có thể nói rằng bão Noru được dự đoán là cơn bão mạnh di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng trực tiếp tới nhiều địa phương.
Hiện nay thì các địa phương đã chủ động kêu gọi tàu thuyền ứng phó với bão Noru.
Tại tỉnh Quảng Trị, trong tổng số 2.397 tàu thuyền có 2.386 chiếc với 6.471 thuyền viên đã neo đậu an toàn tại các bến và khu neo đậu.
Tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động.
Bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại, khi vùng biển có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức bắn pháo hiệu kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn trước 7 giờ ngày 26 tháng 9.
Tổ chức quản lý và tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.